Trên con phố cổ Hàng Buồm, thành phố Hà Nội, có một cụ bà năm nay tuy đã 80 tuổi nhưng vẫn yêu lao động.
Hàng ngày bà âm thầm làm công việc cắt tóc, làm đẹp cho giới mày râu.
Trong Ngày Phụ nữ Việt Nam, ngày để chúng ta nhìn lại những cống hiến to lớn của phụ nữ.
Nhằm thể hiện tình yêu, sự kính trọng và biết ơn đến toàn thể phụ nữ Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện về cụ bà, một tấm gương say mê lao động.
Đang từng ngày tô thắm thêm nét đẹp cổ kính của phố phường Hà Nội.
Đây là một quán cắt tóc nhỏ nằm trên một góc phố cổ Hàng Buồm.
Không bảng hiệu, không lời chào mời, quảng cáo, quán chỉ được định danh bằng một chiếc gương.
Treo vào gốc cây bàng với những món đồ thô sơ như thời làm việc tại cửa hàng cắt tóc mậu dịch.
Nhưng khách này chưa xong, khách khác đã đến xếp hàng.
Khách giàu sang, khách Tây cũng có, khách bình dân cũng nhiều.
Người nào cũng sẵn sàng chờ đợi.
Để đến lượt được người nữ thợ cao niên này làm đẹp cho mình.
Chủ của quán cắt tóc nhỏ này là bà Phạm Thị Xuân Thu, người đã ngoài 80 tuổi đời.
Và cũng đã có hơn 60 năm gắn bó với nghề cắt tóc nam.
Bà cũng là một trong số rất ít thợ cạo là nữ và theo nghề hơn nửa thế kỷ tại thủ đô.
Tôi thấy bà này cắt tốt, bà này 80 tuổi rồi mà mắt vẫn nhìn tốt, tay vẫn không run, bà còn vẫn còn lấy giấy tay được không? Tôi cho rằng như thế là hiếm người như thế. Cách.
Hơn 20 năm rồi, và phải nói bà tuyệt vời luôn.
Má làm cẩn thận là được rồi.
Ai phải nhớ cất một lần nhớ luôn.
Lắm lúc là nghỉ bá ốm.
Hôm sáng rồi, thế tôi phải đợi, không quét chỗ khác tôi đợi bà.
Không chỉ ông Mạnh, ông Tứ mà hầu như những khách hàng nam giới tìm đến bà.
Không chỉ mê những đường kéo cắt như lướt trên tóc.
Mà họ còn mê những món dụng cụ hiếm hoi được bà giữ lại nguyên si.
Như thời cắt tóc ở cửa hàng mậu dịch.
Đó là mài dao cạo bằng dây da, xoa mặt bằng phèn chua.
Còn đối với những khách nữ hiếm hoi như bà Vũ Thị Duyên.
Thì việc tìm đến bà Thu không chỉ là cắt tóc, nhuộm đầu làm đẹp cho bản thân mình.
Mà đến chỗ người thợ cắt tóc già, bà còn được ôn cố, tri tân.
Như được gặp lại chính mình một thời tuổi trẻ.
Biết đây bà bạn đây làm từ 60 năm rồi, cẩn thận.
Bạn bè nó dễ có tâm sự tốt hơn.
Nên tôi đến đây tôi làm tóc với bà.
Lấy chồng từ thuở 13.
Khi ấy nhà chồng bà Thu ở làng Kim Liên xưa, nay là phố Kim Liên.
Làng Kim Liên xưa không có ruộng để tự nuôi bản thân và gia đình.
Ngày ngày bà phải xách đồ nghề theo chồng đi khắp phố phường cắt tóc dạo và bén duyên từ đó.
Đến năm 1961, khi tròn 19 tuổi, bà đã là thợ cắt tóc nam nổi tiếng.
Và được tuyển vào làm cán bộ mậu dịch, làm việc ở tiệm cắt tóc số 15 Hàng Khay.
Sau hơn 31 năm cống hiến cho nhà nước, đầu những năm 90 nghỉ hưu.
Bà lại xếp gương kéo ra đầu ngõ trên phố Hàng Buồm.
Để tiếp tục niềm đam mê làm đẹp cho người.
Khách của bà đa phần là đàn ông, khách quen.
Rồi người nọ truyền tay người kia tìm đến nhờ tay kéo của bà để làm đẹp.
Chỉ thích làm đẹp cho đời thôi.
Làm đẹp cho đời, làm đẹp cho người, làm đẹp cho mình.
Lúc nào mình cũng được soi gương, lúc nào mình cũng thấy.
Mong muốn là tất cả mọi người phụ nữ đều được làm đẹp, và đều đẹp cho mình, đều đẹp cho đời.
Đều đẹp cho người, nhất là cho giới mày râu.
Mong rằng các bà luôn luôn khỏe để giúp ích cho xã hội.
Chúc bà sức khỏe và bà có như làm sao cách được cho anh em mãi mãi ở khu vực này.